Nhằm đưa thông điệp tới cộng đồng xã hội, cùng chia sẻ tình yêu thương và cùng chung tay hành động vì bệnh nhi ung thư.
Hôm nay tại Hà Nội, Báo Tuổi Trẻ và Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức Ngày hội Hoa Hướng Dương vì bệnh nhi ung thư lần thứ 10.
Nhiều hoạt động được tổ chức trong ngày hội như triển lãm và bán tranh do bệnh nhân ung thư vẽ.
Chợ phiên hoa mặt trời với các sản phẩm chủ đề hoa hướng dương bán gây quỹ.
Tại lễ khai mạc, báo Tuổi Trẻ đã trao học bổng cho 51 bệnh nhi ung thư khu vực phía Bắc khỏi bệnh có hoàn cảnh khó khăn trở lại trường với tổng kinh phí là 255 triệu đồng.
Cũng trong khuôn khổ ngày hội, các mạnh thường quân và tình nguyện viên đi thăm và tặng quà cho hơn 400 bệnh nhi đang điều trị tại một số bệnh viện với tổng kinh phí hơn 160 triệu đồng.
Tất cả các hoạt động đều nhằm chia sẻ với các bé không may mắc bệnh ung thư để ngày càng nhiều hơn các em thoát bệnh hiểm nghèo, được trở về với tổ ấm, vui bước đến trường.